Bộ Công Thương vừa có văn bản về việc lấy ý kiến các bộ ngành nhằm hoàn thiện dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định cơ cấu biểu giá bán lẻ điện để trình Thủ tướng xem xét quyết định.
Phương án 1, một bậc với giá bằng mức giá điện bình quân hiện hành cho sinh hoạt là 1.897 đồng một kwh.
Phương án 2 là rút từ 6 bậc như hiện nay còn 3 bậc, với phương án 3 bao gồm 4 bậc, phương án 4 là biểu giá điện gồm 5 bậc.
Tuy nhiên, với phương án này, cơ quan soạn thảo đưa ra hai kịch bản khác nhau.
Kịch bản 1 là giá điện sinh hoạt bao gồm 5 bậc thang, trong đó giá điện bậc 1 cho 0 đến 100 kWh giữ như mức giá bậc 1 theo biểu giá hiện hành.
Bậc 2 là từ 101 đến 200 kWh, bậc 3 là từ 201 đến 400 kWh, bậc 4 là từ 401 đến 700 kWh và bậc 5 là từ 701 kWh trở lên.
Kịch bản 2 phương án 5, giá bán lẻ điện bình quân cho sinh hoạt không đổi, gồm bậc 1 và bậc 2 với giá điện giữ nguyên theo bậc 1.
Sau khi phân tích các phương án, Bộ Công Thương đã đề xuất chọn phương án giá điện 5 bậc thang theo kịch bản 1.
Với lý do là mức tăng giá điện giữa các bậc ở mức hợp lý, bảo đảm toàn bộ số hộ có mức sử dụng điện dưới 700 kWh.
Có mức tiền điện không tăng hoặc giảm khi áp dụng biểu giá điện mới.